Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có văn bản gửi các sở y tế, bệnh viện trực thuộc bộ và các cơ sở xuất khẩu, nhập khẩu, sản xuất thuốc.
Về việc bảo đảm cung ứng và không tăng giá thuốc chữa bệnh trong dịp Tết Nguyên đán 2020.
Cục Quản lý Dược yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế dự phòng trực thuộc sở khẩn trương xây dựng.
Và triển khai kế hoạch dự trữ thuốc để đảm bảo sẵn sàng cung ứng đủ thuốc, tăng cường các biện pháp quản lý để tránh tình trạng tăng giá đột biến.
Vào dịp nghỉ lễ kéo dài và khi bùng phát dịch bệnh.
Các doanh nghiệp kinh doanh thuốc trên địa bàn tổ chức các địa điểm trực bán thuốc 24 trên 24 giờ.
Và công bố thông tin rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng để kịp thời đáp ứng nhu cầu thuốc của người bệnh trong dịp Tết.
Các bệnh viện trực thuộc bộ triển khai kế hoạch dự trữ thuốc để đảm bảo sẵn sàng cung ứng thuốc.
Tránh để xảy ra tình trạng thiếu thuốc phục vụ công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.